Vừa rồi và nhiều người cho rằng là nó cũng liên quan tới những căng thẳng thương mại hiện nay.
Vào cuộc cạnh tranh chiến lược giữa Mỹ và Trung Quốc.
Dư luận cũng như trên thực tế thì rất nhiều những đồn đoán người ta cho rằng.
Mục tiêu chính của cái sắc lệnh hành chính của Tổng thống Donald Trump lần này.
Đó chính vẫn là cái tập đoàn Huawei, tập đoàn Hoa Vĩ của Trung Quốc.
Bởi lẽ ở cái thời điểm hiện tại chúng ta thấy rằng là cái tập đoàn khổng lồ này của Trung Quốc.
Đang nằm trong cái tầm ngắm, trong cái tiêu điểm tranh cãi cũng như là nghi ngại.
Của dư luận và đặc biệt là của nhiều chính phủ các nước phương Tây.
Trong đó có Mỹ, Canada và một số nước châu Âu.
Thứ hai nữa thì cái sắc lệnh lại đưa ra trong bối cảnh mà đàm phán thương mại.
Giữa Mỹ và Trung Quốc đang rơi vào bế tắc, thậm chí là hai nước lại còn có liên tiếp.
Có những cái bước leo thang căng thẳng thông qua các biện pháp áp thuế.
Vào các cái lượng hàng hóa của nhau.
Do vậy thì lại càng khiến dư luận nghĩ rằng cái bước đi này là nhắm tới Trung Quốc.
Không chỉ là vấn đề về công nghệ và viễn thông mà ở đây là vấn đề là muốn gây sức ép.
Với phía Trung Quốc trong cái cuộc đàm phán đang rất gay cấn hiện nay.
Giữa Mỹ và Trung Quốc về vấn đề thương mại.
Chính vì thế thì tôi cho rằng là cái sắc lệnh hành chính này phần nào đó cũng liên quan.
Đến các cái vấn đề Trung Quốc, đặc biệt là cái đàm phán thương mại Mỹ Trung hiện nay.
Tuy nhiên nếu như thực tế thì vẫn có những cái lối thoát, vẫn có những cái tia sáng.
Mà chúng ta có thể tin tưởng rằng là hai cường quốc có thể là sẽ sớm giải quyết được.
Một số những cái bất đồng mấu chốt và để tiến tới một cái thỏa thuận nào đó.
Đặc biệt là trước thềm cái cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo cấp cao Mỹ và Trung Quốc.
Tới đây bên lề hội nghị cấp cao G20.
Hy vọng là như vậy.
Tại Nhật Bản đúng không ạ? Dạ.
Và chúng ta lại nhớ lại rằng đã từng có một cái thỏa thuận đình chiến thương mại.
Thì hy vọng rằng là cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới có thể sẽ mang lại điều đó.
Nhưng bối cảnh hiện nay thì đang cho thấy một cái tình hình.
Trước khi có thể ngồi đối thoại với nhau thì đang là tạo ra những sự căng thẳng nhiều hơn nữa.
Nhưng mà có một cái diễn biến khác thì lại cho thấy có một cái bầu không khí.
Có thể nói là.
Hòa dịu hơn hay là mang lại những cái tia hy vọng nhiều hơn cho đối thoại.
Đặc biệt ở đây là quan hệ giữa Nga và Mỹ.
Ở đó thì Tổng thống Nga Putin khi gặp Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Thì đã đưa ra một cái tuyên bố khá bất ngờ là Nga sẵn sàng.
Có thể nối lại quan hệ bình thường toàn diện hoàn toàn với Mỹ.
Việc đưa ra tuyên bố như vậy ở thời điểm này.
Nói lên điều gì và nó có phải là một cái gì đó bất ngờ đối với giới quan sát hay không ạ?
Trước thềm cuộc gặp.
Ở Sochi này thì đã có rất nhiều những cái nền tảng.
Có thể nói là những cái nền tảng, những cái bước đi nền tảng.
Ở cả hai phía để dẫn tới một cái cuộc gặp được đánh giá là tích cực ở Sochi vừa rồi.
Đó là cái cuộc điện đàm giữa hai tổng thống Mỹ và tổng thống Nga vào hôm 3 tháng 5.
Qua đó thì Tổng thống Donald Trump cũng đánh giá một cái cuộc nội dung của điện đàm.
Cũng như những cái gì mà hai vị lãnh đạo trao đổi với nhau là rất là tích cực.
Sau đó thì.
Chỉ vài ngày sau đó thì.
Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ và Bộ trưởng Ngoại giao Nga lại có một cái cuộc gặp bên lề.
Khi mà cả hai cùng dự một cái hội nghị cấp bộ trưởng của Hội đồng Bắc Cực, Hợp tác Bắc Cực ở Phần Lan.
Thì cũng tại cuộc gặp hội đàm bên lề đó, hai bên cũng đều đánh giá là hiệu quả.
Và cũng thảo luận đạt được một số những cái điểm điểm đồng nhất định. Антироссийская санкционная политика. Поскольку речь
Đó là những cái nền tảng để mà có thể dẫn tới một cái cuộc gặp tích cực ở Sochi.
Chỉ khoảng hơn một tuần sau đó, tức là hôm 14 tháng 5 vừa rồi tại Sochi.
Chúng ta nhớ lại một cái điều mà.
Có thể tạm gọi là một cái rào cản khá là lớn cho cái việc là cải thiện quan hệ giữa Mỹ và Nga.
Đó là những cái đồn đoán, những cái cáo buộc ở Washington về việc Nga can thiệp bầu cử Mỹ năm 2000.
Thì cái cuộc gặp này diễn ra vào đúng cái thời điểm là không lâu sau khi mà công tố viên đặc biệt của Mỹ.
Đã đưa ra một cái kết luận có thể nói là có lợi cho Tổng thống Trump, có lợi cho phía Nga.
Đó là họ không tìm thấy một cái sự dính líu, một cái lý do sợi dây nào liên quan giữa Nga.
Với lại cái tổ.
Cái đội cố vấn tranh cử của Tổng thống Donald Trump thời điểm năm 2000.
Do vậy ở cái thời điểm nó thuận lợi như vậy, một cái rào cản lớn như thế nó được gỡ bỏ.
Tạm thời là gỡ bỏ những cái căng thẳng, những cái tranh luận, cáo buộc nó đã giảm lắng dịu.
Ở thời điểm này thì cái cuộc gặp ấy nó càng có cái cơ sở, cuộc gặp giữa Tổng thống Putin và Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ.
Lại càng có cơ sở để đạt được cái hiệu ứng tích cực.
Và cuối cùng thì chúng ta cũng không thể không nhắc tới việc là.
Bên cạnh những cái bất đồng, bên cạnh những cái mâu thuẫn sâu sắc giữa hai nước.
Thì cả Nga và Mỹ đều có những cái lợi ích chung, lợi ích tương đồng trong một loạt vấn đề quốc tế.
Chính vì thế thì cái việc là hóa giải bất đồng hay là cải thiện quan hệ giữa Nga và Mỹ.
Nó là cái nhu cầu chung, nó là cái nhu cầu của cả hai bên.
Và ở thời điểm tại thì nó có những cái điều kiện chín muồi để hai bên có thể là tiến tới những cái bước đi tích cực hơn nữa.
Đột phá hơn nữa để mà tạo ra cái sự hợp tác tới đây giữa hai nước. Vâng. Trong một.
Loạt các cái vấn đề được hai bên bàn luận thì có rất nhiều những vấn đề mà chỉ là để nêu quan điểm thôi.
Khó mà có thể là tìm ra được cái điểm đồng thuận như là vấn đề về Ukraine, vấn đề về Iran hay Venezuela.
Thì Mỹ và Nga cũng đạt được một số những cái sự đồng thuận mang tính chất định hướng về một loạt các vấn đề khác.
Như là vấn đề về Syri, Triều Tiên, hay đặc biệt người ta quan tâm đến vấn đề về kiểm soát vũ khí hạt nhân.
Tại sao những vấn đề này lại có thể dễ đạt được sự đồng thuận hơn, thưa nhà báo?
Họ cùng can dự vào cái cuộc khủng hoảng ở Syria và đến thời điểm hiện tại.
Cuộc khủng hoảng ở Syria nó đã có những cái bước tiến nhất định, phân chia quyền lực.
Cũng như là cái tiến trình sắp tới ở Syria có những cái bước đi khởi đầu và tương đối là dễ nhìn ra.
Và Mỹ cũng đã rút quân khỏi Syria. Và đó là những cái cơ sở để thấy rằng Nga và Mỹ bây giờ cần phải hợp tác.
Trong cái tiến trình tương lai tới đây ở Syria họ có những cái lợi ích chung.
Vậy đó là cái điểm đồng mà họ có thể hợp tác. Và trong vấn đề Triều Tiên.
Chúng ta thấy rõ là cả hai nước cũng như cộng đồng thế giới đều có lợi và đều ủng hộ cái mục tiêu cuối cùng là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Ổn định của khu vực bán đảo Triều Tiên đương nhiên là có lợi ích với Nga.
Và với các cái đồng minh của Mỹ ở khu vực như Nhật Bản hay Hàn Quốc.
Rõ ràng ở đây cái mục tiêu phi hạt nhân hóa cũng là cái điểm đồng lớn nhất.
Và thúc đẩy hai bên có thể hợp tác trong vấn đề Triều Tiên.
Còn đặc biệt như anh nói về cái vấn đề về kiểm soát vũ khí thì rõ ràng ở thời điểm hiện tại.
Khi cả Mỹ và Nga đều đang rơi vào cuộc khủng hoảng liên quan đến cái hiệp ước cấm các lực lượng hạt nhân tầm trung.
Và cái hiệp ước này đang nguy cơ đổ vỡ hoàn toàn và nó là một cái mối đe dọa kinh khủng đối với lại thế giới.
Thì rõ ràng ở cái thời điểm hiện tại này thì cái nhu cầu hai bên ngồi lại với nhau để có thể phục hồi cái hiệp ước.
Hay là tạo ra những hiệp ước mới mà cùng nhau kiểm soát cái lực lượng các cái vũ khí hạt nhân, đem lại hòa bình ổn định cho thế giới.
Đó cũng là mục đích chung của cả Nga và Mỹ.
Thì đương nhiên cái điều đó cũng là dễ hợp tác giữa hai nước ở thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, kể cả trong ba vấn đề đó cũng đều có những khía cạnh mà hai nước còn chưa thể hoàn toàn nhất trí được.
Ví dụ trong vấn đề Syria, đó là cái tương lai chính trị của Tổng thống Al-Assad.
Hay ở trong vấn đề Triều Tiên, đó là cái định nghĩa hay là cái khái niệm phi hạt nhân hóa hoàn toàn có kiểm chứng là như thế nào.
Cũng là cái điều còn gây tranh cãi và đặc biệt trong kiểm soát vũ khí thì tới đây sẽ là hai bên sẽ khởi động.
Chắc chắn sẽ khởi động những cái bước đi mới.
Tuy nhiên, những cái vấn đề cốt lõi trong mấu chốt bất đồng giữa hai nước thì hầu như là vẫn có thể là không được đề cập.
Hoặc có đề cập thì cũng chưa đạt được một cái đồng thuận nào cả chẳng hạn.
Nhưng trong vấn đề như anh đã nhắc tới là Venezuela hay là Iran chẳng hạn, đó là những vấn đề mà chúng ta sẽ cần theo dõi tiếp.
Rất khó, những cái vấn đề đấy là rất khó vì quan điểm hai bên là rất khác nhau.
Riêng liên quan tới vấn đề về vũ khí hạt nhân chẳng hạn thì hai bên cũng đang tìm được rất nhiều những cái điểm chung.
Trong đó thì nhiều người cũng chú ý tới việc là.
Có thể xây dựng một cái hiệp ước mới mang tính đa phương hơn chẳng hạn.
Thì cái này cũng sẽ cần phải chờ cái đa phương nó sẽ là như thế nào.
Bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái mối quan hệ có lẽ là nó gần gũi hơn và cũng có nhiều điểm chung hơn.
Đó là cặp quan hệ Nga và Trung Quốc.
Cũng với một cái cuộc gặp cấp ngoại trưởng trong tuần vừa rồi tại Sochi diễn ra trong bầu không khí thân thiện hơn rất nhiều.
Bởi vì hai nước cũng đang được mô tả như là trong một cái trạng thái tích cực nhất.
Tuy nhiên thì họ cũng đã nói rằng là cái trạng thái tích cực này sẽ cần có thêm những cái năng lượng.
Để đưa cái mối quan hệ này lên cao hơn nữa.
Vậy thì cái năng lượng tích cực ở đây có thể được thể hiện ở những cái khía cạnh nào, thưa nhà báo?
Tôi nghĩ là cái năng lượng tích cực mà Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị nhắc tới.
Thì đó là những cái lĩnh vực mà hai bên có thể tiến tới hợp tác.
Và có thể gia tăng cái năng lượng để nhằm thúc đẩy cái quan hệ song phương tích cực hơn nữa.
Cụ thể các cái lĩnh vực hợp tác.
Ở đây hiện tại mà cũng đã rất hiệu quả giữa hai nước.
Và tới đây cũng sẽ tiếp tục được thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa.
Đó là cái lĩnh vực hợp tác về quốc phòng, về thực thi pháp luật.
Rồi chống khủng bố, chống ma túy, chống tội phạm xuyên biên giới.
Và đặc biệt là hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Cũng như là trong khuôn khổ các cái tổ chức đa phương mà hai nước.
Có vai trò dẫn dắt hoặc là tham gia tích cực như là cái tổ chức BRICS chẳng hạn.
Hay là tổ chức hợp tác Thượng Hải, SCO chẳng hạn.
Thực tế thì là hai nước láng giềng thì Trung Quốc và Nga thì cũng có vai trò.
Và ảnh hưởng nhất định ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và nhất là trong khu vực châu Á chúng ta có liên quan nữa.
Thì cái việc thúc đẩy hợp tác chiến lược giữa Nga và Trung Quốc.
Không chỉ có lợi cho hai cường quốc khu vực này mà còn có lợi cho cả khu vực và thế giới.
Nhất là trong bối cảnh hiện nay thì thế giới đang đối mặt đầy rẫy những thách thức.
Những khó khăn mà cần phải có cái sự phối hợp chung tay giữa các quốc gia.
Nhưng cũng cần có những cái vai trò dẫn dắt lãnh đạo của những cường quốc mang tính tích cực.
Nhưng cũng có trách nhiệm với lại cộng đồng quốc tế.
Và nó sẽ tạo ra nhiều lợi ích hơn nữa cho không chỉ hai quốc gia này.
Mà cho cả thế giới cũng như đặc biệt là khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó thì bao gồm cả bán đảo Triều Tiên, rồi là những cái hợp tác về kinh tế.
Thưa quý vị và bạn, như vậy là dù có nhiều những sự khác biệt thế nào.
Thì ba cường quốc Mỹ, Nga và Trung Quốc đều có những điểm cần đến nhau.
Trong các vấn đề cả song phương và đa phương, cạnh tranh nhưng không thể loại trừ nhau.
Thế giới thì luôn trông chờ vào những cái tín hiệu đối thoại, hợp tác giữa họ.
Bởi chỉ có thế thì họ mới có thể cùng giải quyết được các vấn đề của chính mình.
Và đồng thời là giúp thế giới giải quyết được những thách thức toàn cầu hiện nay.
Những tín hiệu đối thoại đã xuất hiện trong tháng 5 vừa rồi.
Nhưng tháng 6 mới được chờ đợi bởi những cái cuộc gặp thượng đỉnh tại hội nghị G.
G20 hay là diễn đàn kinh tế tại Saint Petersburg ngay đầu tháng 6 tới đây thôi.
đến đây thì chương trình nhìn theo nội dân này cũng xin được khép lại
Lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Chu Hồng Thắng đã có dành thời gian chia sẻ phân tích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.